Tại Đà Nẵng, Ban chỉ đạo đề án Trung ương 7 đã tổ chức hội nghị tham gia ý kiến dự thảo đề án tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ năng lực, phẩm chất và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương và đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương, Thường trực Ban Chỉ đạo Đề án Trung ương 7 đồng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng phân tích, thảo luận về những kết quả đã đạt được trong xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp trong những năm qua, chỉ rõ những yếu kém, hạn chế và nguyên nhân của vấn đề.
Trên cơ sở đó, đóng góp ý kiến một cách toàn diện trong việc xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chỉ rõ, cán bộ là gốc của mọi vấn đề.
Cán bộ giỏi có năng lực, trình độ, phẩm chất thì địa phương, đơn vị, cơ quan đó hoạt động hiệu quả, chất lượng.
Vì thế cần đổi mới tư duy về việc xây dựng đội ngũ cán bộ.
Việc lựa chọn đánh giá cán bộ phải được lượng hóa bằng hiệu quả cụ thể, thời gian cụ thể, đánh giá phải thường xuyên, liên tục, nhiều chiều và thực chất.